Còn tại Kiên Giang, sau khi có kết quả giám định thương tật đối với bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc đã bắt tạm giam Lê Văn Mỹ.
Trú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào chiều ngày tám tháng mười hai năm 2022.
Mỹ đến một nhà trọ để chơi thì gặp anh Nguyễn Văn Tâm, chú tỉnh Đồng Tháp.
Nhớ lại chuyện trước đây anh Tâm thường chửi mình nên giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Mỹ đã dùng dao đuổi và đâm hai nhát vào người anh Tâm gây thương tích nặng.
Sau khi gây án, Mỹ đến cơ quan công an đầu thú và giao nộp hung khí.
Kết quả giám định pháp y, tỷ lệ thương tật mà Mỹ gây ra cho anh Tâm là 34.